Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ, Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Tổ chức lễ công bố sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2022.
Dự lễ công bố có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương Nguyễn Xuân Thắng.
Cùng dự có Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Trưởng ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài, lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các ban bộ ngành cùng đại diện tác giả, nhóm tác giả có công trình được vinh danh.
Đây là năm thứ sáu tổ chức Sách vàng sáng tạo Việt Nam được tổ chức.
Năm nay, công bố và giới thiệu 76 công trình, giải pháp sáng tạo khoa học công nghệ được tuyển chọn từ 151 công trình.
Đặc biệt, đây là lần đầu tiên.
Có 6 công trình sáng tạo khoa học tiêu biểu thuộc lĩnh vực xã hội, nhân văn.
Có nhiều đóng góp trong công tác xây dựng văn kiện Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng và công tác nghiên cứu khoa học, lý luận chính trị.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc được vinh danh.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn khẳng định.
Đảng, nhà nước luôn quan tâm đến việc phát triển các tài năng sáng tạo và các phong trào thi đua sáng tạo.
Nhấn mạnh các công trình được vinh danh hôm nay cho thấy năng lực sáng tạo.
Nghiên cứu khoa học luôn có ở mọi lứa tuổi, mọi tầng lớp trong xã hội.
Đây cũng là cơ sở đưa nghị quyết Đại hội 13 của Đảng về yêu cầu phát triển khoa học công nghệ.
Và đổi mới sáng tạo vào thực tiễn, coi đây là một trong những đột phá chiến lược của đất nước.
Trong bối cảnh chuyển đổi số hiện nay.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Nhật Bản của Thủ tướng.
Chính phủ Phạm Minh Chính từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 11.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với ngài Tsuchiga Yasuhiro.
Phó tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản vào chiều ngày 24 tháng 11.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng Phó Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Suyuki Yasuhiro thống nhất đánh giá trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đang ngày càng phát triển mạnh mẽ trên các lĩnh vực với sự tin cậy chính trị cao.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Đã đạt được nhiều kết quả tích cực, thực chất.
Nổi bật trên các lĩnh vực chia sẻ thông tin, trao đổi kinh nghiệm công tác, hợp tác đào tạo cán bộ.
Nhật Bản viện trợ trang thiết bị phòng cháy chữa cháy, phòng chống khủng bố và tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tổ chức 6 phiên đối thoại an ninh cấp thứ trưởng Việt Nam Nhật Bản từ năm 2013 đến nay.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị thời gian tới hai bên tiếp tục tăng cường giao lưu, trao đổi đoàn các cấp.
Hợp tác đào tạo nguồn nhân lực và viện trợ phương tiện, thiết bị trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Tuần tra kiểm soát của cảnh sát đường thủy, phòng chống khủng bố và tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công tác bảo hộ công dân và sớm thiết lập cơ quan đại diện Bộ Công an và Cảnh sát quốc gia tại mỗi nước.
Ngài Suzuki Yasuhiro nhất trí và đánh giá cao nội dung trao đổi.
Đồng thời mong muốn trên cơ sở thành quả chuyến thăm Nhật Bản của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Hai bên tiếp tục tăng cường chia sẻ thông tin, hợp tác phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh thông tin, chống vi phạm bản quyền trên không gian mạng.
Tại buổi làm việc, hai bên thống nhất sẽ sớm tổ chức đối thoại an ninh cấp thứ trưởng Việt Nam Nhật Bản.
Lần thứ bảy tại Việt Nam vào đầu năm hai nghìn hai mươi.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã chuyển lời thăm hỏi và lời mời thăm Việt Nam.
Của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đến ngài Nakamura Itaru.
Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Nhằm đánh giá tình hình và kết quả của việc thực hiện Nghị định số 03/2019 NDCP của Chính phủ.
Về phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Quốc phòng trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và thực hiện nhiệm vụ quốc phòng.
Trong năm 2021.
từ ngày hai mươi hai đến ngày hai mươi năm tháng mười một
Đoàn kiểm tra liên ngành Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã kiểm tra việc thực hiện nghị định này.
Tại tỉnh Tuyên Quang, Thái Bình, Nam Định và thành phố Hải Phòng.
Làm việc tại cấp quận huyện và cấp tỉnh thành phố, đoàn kiểm tra đã ghi nhận những kết quả.
Của các lực lượng công an và quân đội trong thực hiện nghị định số 03 thời gian qua.
Những kết quả này đã tạo sự chuyển biến tích cực về an ninh trật tự, kiềm chế và làm giảm tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Qua đó góp phần quan trọng trong việc bảo vệ chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Tạo môi trường thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương. Sơ bộ đánh giá kết quả ban đầu thì cơ bản là các địa phương đã quán triệt triển khai thực hiện rất là nghiêm túc về thực hiện Nghị định 03, thể hiện được là từ công tác chuẩn bị, thế rồi các cái mặt bảo đảm cho nội dung chương trình công tác của đoàn, thế rồi là phục vụ các cái báo cáo và các cái kiểm tra công tác phối hợp tại một số những cái điểm ngoài thực địa. Thì tôi cho rằng là các địa phương.

Kết quả đó nó khẳng định được là cái bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội rất là tốt, rất là chặt chẽ và tạo điều kiện để cho địa phương phát triển kinh tế xã hội. Thực hiện Nghị định 03 của Chính phủ, lực lượng công an và quân đội đã chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương.